Sáng nay 12 tháng 12, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức hội nghị toàn quốc.
tổng kết công tác phòng chống tham nhũng giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Hội nghị được truyền trực tuyến tới 80 điểm cầu tại các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Các quân khu, quân chủng, binh chủng, binh đoàn, bộ tư lệnh và tương đương trong quân đội.
Với khoảng 5.000 đại biểu tham dự hội nghị. Từ năm
Năm 2013 đến nay, sau khi thành lập Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, toàn diện.
Người dân được hỏi tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng trong công tác phòng chống tham nhũng.
Trong công tác điều tra truy tố xét xử, các cơ quan tố tụng trong cả nước đã khởi tố điều tra truy tố xét xử sơ thẩm.
Hơn 11.700 vụ án tham nhũng, chức vụ kinh tế, trong đó có 1.900 vụ án tham nhũng với gần 4.400 bị cáo.
Trong công tác kiểm tra giám sát của Đảng, thanh tra kiểm tra của cơ quan kiểm toán nhà nước.
Giai đoạn 2013 đến 2020 đã có 131 đảng viên bị thi hành kỷ luật.
Riêng từ Đại hội 12 đến nay đã thi hành kỷ luật hơn 87.000 cán bộ đảng viên, trong đó có trên 3.200 đảng viên.
Bị kỷ luật liên quan đến tham nhũng, đã thi hành kỷ luật hơn 110 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Gồm 27 ủy viên Trung ương Đảng, nguyên ủy viên Trung ương Đảng, 4 ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, hơn 30 sĩ quan cấp tướng trong lực lượng vũ trang.
Trong công tác thanh tra kiểm toán đã kiến nghị thu hồi xử lý tài chính.
Hơn 700.000 tỷ đồng.
Hơn 20.000 hectare đất, kiến nghị xử lý trách nhiệm hơn 14.000 tập thể.
Nhiều cá nhân, chuyển cơ quan điều tra xử lý gần 700 vụ việc có dấu hiệu vi phạm.
Đánh giá 8 năm hoạt động kể từ khi Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng được thành lập.
Đặc biệt là sau 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao nỗ lực của Ban chỉ đạo và nhận định.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tranh phòng chống tham nhũng đã có chuyển biến mạnh mẽ và đạt nhiều kết quả tích cực rõ rệt.
Và đây chính là cơ sở và nguồn động lực to lớn để chúng ta hoàn thành tốt các nhiệm vụ đã đề ra.
Đưa đất nước ta phát triển nhanh và bền vững.
Không phải như một số ý kiến cho rằng nếu quá tập trung vào chống tham nhũng.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng sẽ làm giảm sự đổi mới.
Tạo, làm chùn bước những người dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung và làm chậm sự phát triển của đất nước.
Không phải, luận điểm đó hoàn toàn sai.
Với thực tiễn vừa qua chúng ta thấy bác bỏ hoàn toàn cái ý kiến đó.
Mà ngược lại, chính nhờ làm tốt công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng đã góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững ổn định chính trị, tăng cường quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Hơn thế nữa, chúng ta càng cần phải kiên quyết đấu tranh phản bác các luận điệu của các thế lực thù địch, chống đối.
Cho rằng đấu tranh phòng chống tham nhũng, xử lý cán bộ đảng viên sai phạm là đấu đá nội bộ.
Là phe nọ cánh kia, nhất là vào dịp chúng ta đang chuẩn bị để tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Đẩy mạnh phòng chống tham nhũng và xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nếu có làm chùn bước thì chính là làm chùn bước chính ngay những ai có động cơ không trong sáng.
Chùn bước những cái người đã chót nhúng chàm rồi và những người không nắm vững chủ trương chính sách của Đảng.
Thiếu kiến thức kinh nghiệm, thiếu bản lĩnh, thiếu dũng khí, nếu có làm chùn bước thì chùn bước những người đó.
Chứ chúng ta hoàn toàn không chùn bước, trên thực tế là chỉ có tiến lên thôi.
Thẳng thắn chỉ ra những tồn tại hạn chế của công tác phòng chống tham nhũng.
Song Tổng Bí thư đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong công tác này và nhận định đây chính là sự kế thừa tiếp nối quá trình đấu tranh kiên trì, liên tục và bền bỉ.
Qua nhiều nhiệm kỳ, nhất là nhiệm kỳ Đại hội 12, quyết tâm chính trị rất cao của Đảng và Nhà nước, sự lãnh đạo chỉ đạo sâu sát quyết liệt.
Với nhiều quyết sách đúng đắn, kịp thời của Ban Chấp.
Hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chỉ đạo, Quốc hội, Chính phủ, sự nỗ lực của các cơ quan tham mưu, các cấp ủy Đảng và sự ủng hộ khích lệ của nhân dân.
Thực tiễn này chính là bài học quý có ý nghĩa cả về mặt lý luận và thực tiễn.
Một là trong công tác phòng chống tham nhũng, trước hết phải có quyết tâm chính trị cao và phải đặt dưới sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp, tập trung, thống nhất của Đảng.
Mà trực tiếp thường xuyên là Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, phải biến quyết tâm chính trị thành hành động thực tế của cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và nhân dân.
Trước hết là sự gương mẫu, quyết liệt, nói đi đôi với làm của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, của người đứng đầu cấp ủy chính quyền, cơ quan, tổ chức, đơn vị trong phòng chống tham nhũng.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
Với những bước đi vững chắc, tích cực, chủ động và có trọng tâm trọng điểm, phải xây dựng cho được một cơ chế phòng ngừa chặt chẽ để không thể tham nhũng, một cơ chế răn đe trừng trị nghiêm khắc để không dám tham nhũng, một cơ chế để làm không cần tham nhũng.
Thứ ba, phải kết hợp chặt chẽ giữa tích cực phòng ngừa với chủ động phát hiện xử lý kịp thời, đồng bộ, nghiêm minh các hành vi vi phạm.
Trong đó, phòng ngừa là chính, là cơ bản, lâu dài, phát hiện xử lý là đột phá, là quan trọng, là cần phải làm quyết liệt, tích cực.
Phải gắn công tác phòng chống tham nhũng với thực hành tiết kiệm, chống lãng phí, gắn phòng chống tham nhũng lãng phí với xây dựng chỉnh đốn Đảng, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chống suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Kiểm soát được việc thực hiện quyền lực nhà nước, bảo đảm sự lãnh đạo chỉ đạo thống nhất của ban chỉ đạo, phát huy vai trò nòng cốt và sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ, kịp thời, hiệu quả của các cơ quan chức năng phòng chống tham nhũng.
Các giải pháp phòng chống tham nhũng phải phù hợp với nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và truyền thống văn hóa của dân tộc, phải tiếp thu có chọn lọc kinh nghiệm của nước ngoài, đồng thời phải xây dựng được văn hóa công vụ của mỗi ngành, cơ quan, đơn vị.
Văn hóa công vụ sẽ bảo đảm tính chuyên nghiệp, trách nhiệm, minh bạch, hiệu quả trong thực thi nhiệm vụ.
Đất nước ta đang đứng trước thời khắc quan trọng.
Toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta đang phấn khởi hướng tới và.
Vững tin vào thành công của Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng trong thời gian tới sẽ vô cùng khó khăn, phức tạp và lâu dài.
Do đó, Tổng Bí thư đề nghị.
Tôi đề nghị các đồng chí phải quán triệt sâu sắc những bài học quý từ công tác phòng chống tham nhũng thời gian qua.
Tiếp tục đẩy mạnh nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền giáo dục, xây dựng văn hóa tiết kiệm.
Không tham nhũng trong cán bộ đảng.
Viên và nhân dân.
Tiếp tục xây dựng hoàn thiện đồng bộ thể chế về xây dựng chỉnh đốn Đảng, quản lý kinh tế xã hội và chống chống tham nhũng.
Kịp thời khắc phục những bất cập, bịt kín những khoảng trống kẽ hở để không thể tham nhũng.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra, kiểm toán, đẩy mạnh điều tra truy tố xét xử, thi hành án.
phải ngăn chặn khó hiệu quả
Có hiệu quả tệ tham nhũng vặt.
Nâng cao hiệu quả thu hồi tài sản tham nhũng.
Tiếp tục hoàn thiện và thực hiện nghiêm các quy định về công khai, minh bạch và trách nhiệm giải trình trong hoạt động của cơ quan tổ chức, đơn vị.
Kiểm soát có hiệu quả tài sản, thu nhập của người có chức vụ quyền hạn, cải cách hành chính và xây dựng đội ngũ cán bộ đủ phẩm chất, năng lực và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy, nâng cao năng lực hiệu quả hoạt động của các cơ quan, đơn vị có chức năng phòng chống tham nhũng.
Nhân dịp này, hội nghị đã đọc quyết định trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch nước cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng giai đoạn.